Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an vừa có thư khen Thiếu tá Hoàng Hữu Bình, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tỉnh Hải Dương về hành động dũng cảm, không quản ngại hiểm nguy, cứu sống hai cháu bé đuối nước.
Khoảng 17 h 30 phút ngày 24 tháng 4 năm 2022, đồng chí Thiếu tá Hoàng Hữu Bình, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tỉnh Hải Dương, trên đường đi làm về qua khu dân cư Lê Thanh Nghị, phường Hải Tân, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương, đã nghe thấy tiếng kêu cứu người chết đuối tại khu vực đang thi công hệ thống thoát nước.
Đồng chí Bình đã ngay lập tức lao xuống hố nước sâu, đưa hai cháu bé lên bờ trong tình trạng bất động, ngừng thở tuần hoàn, tính mạng bị đe dọa, đồng thời tích cực sơ cứu nạn nhân đuối nước.
Giúp hai cháu bé tỉnh lại và đưa các cháu đến bệnh viện cấp cứu.
Hành động quả cảm của đồng chí Hoàng Hữu Bình đã giúp cho gia đình của hai cháu nhỏ tránh khỏi đau thương mất mát, đồng thời thể hiện tinh thần tương thân tương ái, tiêu biểu cho hình ảnh phẩm chất của người cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Không quản khó khăn nguy hiểm, luôn sẵn sàng bảo vệ tính mạng cho nhân dân vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân, góp phần cổ vũ, nêu gương cho quần chúng nhân dân tham gia làm nhiều việc tốt, giữ gìn an ninh trật tự.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long biểu dương, khen ngợi đồng chí Hoàng Hữu Bình.
Mong đồng chí phát huy truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân, làm nhiều việc tốt hơn nữa, tích cực lan tỏa, khích lệ cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng, phát huy truyền thống công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, người phát ngôn của Chính phủ Trần Văn Sơn đã chủ trì buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2022 để thông tin về tình hình kinh tế xã hội tháng 4 và 4 tháng năm 2022.
Tại họp báo, nhiều vấn đề nóng đã được các phóng viên nêu ra và được đại diện các bộ ban ngành chức năng giải đáp làm rõ.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi của phóng viên liên quan đến việc thời gian qua có các đối tượng tung tin đồn thất thiệt làm ảnh hưởng đến thị trường chứng khoán và môi trường đầu tư kinh doanh.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an cho biết, việc tung tin thất thiệt, nhiều chuyên gia đã đề cập. Những thông tin này không chỉ gây thất thiệt trên thị trường chứng khoán mà cả trên mạng xã hội.
Trong khi đó, mạng xã hội hiện nay như một xã hội thực rất phức tạp.
Đối với việc này thì Bộ Công an cũng đã chỉ đạo Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao, Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Cục An ninh Kinh tế, Cục Cảnh sát Hình sự và Công an các địa phương tập trung lực lượng để mà áp dụng các biện pháp công tác công an để mà kiểm soát, ngăn chặn, gọi hỏi, răn đe và thậm chí truy tố.
đối với việc này thì bộ công an cũng đã chỉ đạo cục an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao cục cảnh sát hình sự và công an để mà áp dụng các biện pháp công tác công an để mà kiểm soát ngăn chặn gọi hỏi giăn đe và thậm chí truy tố
cảnh văn phòng bộ công an cho biết
cảnh văn phòng bộ công an cho biết
Thông tin mới nhất về vụ sai phạm trong việc thực hiện đấu thầu mua sắm trang thiết bị y tế tại dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị có liên quan.
cơ quan cảnh sát điều tra bệnh viện đa khoa đồng nai công ty cổ phần tiến bộ quốc tế aic và các đơn vị có liên quan
Đến thời điểm này, công tác bảo vệ an ninh an toàn đại hội đã được công an các đơn vị, công an các quận, huyện, thị xã đặt ở trạng thái sẵn sàng cao nhất.
Phát biểu tại lễ giao quân, đồng chí Chử Xuân Dũng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, Phó trưởng ban chỉ đạo, trưởng ban tổ chức SEA Games 31 thành phố Hà Nội khẳng định.
Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 diễn ra trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực, trong nước, các yếu tố an ninh phi truyền thống diễn biến rất phức tạp.
Hà Nội là địa bàn trọng điểm tiếp đón 10.000 vận động viên, trọng tài, quan khách quốc tế với 19 địa điểm thi đấu thể thao, đặt ra yêu cầu rất cao đối với công tác bảo đảm an ninh an toàn. Thành phố được vinh dự chủ trì tổ chức lễ khai mạc, bế mạc và tổ chức 18 trên 40 môn thi đấu và các công tác phục vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Trong suốt quá trình diễn ra các hoạt động của đại hội. Do vậy, trọng trách của thành phố Hà Nội là rất lớn, trong đó có vai trò quan trọng của công an thành phố.
Hôm nay, Công an thành phố tổ chức lễ ra quân thực hiện các phương án bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ đại hội.
Tôi đánh giá đây là một sự kiện vô cùng ý nghĩa, vừa góp phần động viên tinh thần chiến đấu của cán bộ chiến sĩ lực lượng công an thủ đô.
Vừa là dịp để chúng ta kiểm tra lại một lần cuối công tác chuẩn bị, bảo đảm an ninh trật tự trước khi đại hội chính thức diễn ra.
Ghi nhận đánh giá cao nỗ.
Lực của Công an thành phố Hà Nội trong công tác chuẩn bị đảm bảo an ninh trật tự cho SEA Games 31 thời gian qua.
Thượng tướng Lương Tam Quang nhấn mạnh, SEA Games 31 diễn ra trùng thời điểm tổ chức Hội nghị Trung ương 5, kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Chính vì vậy, lực lượng công an thủ đô cần dành toàn tâm toàn lực bảo vệ các sự kiện tuyệt đối an ninh an toàn, không để xảy ra sơ suất dù là nhỏ nhất.

Hiệp đồng giữa các lực lượng nhịp nhàng để xử lý hiệu quả các tình huống về an ninh trật tự có thể nảy sinh.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu lực lượng công an thành phố cần đảm bảo tốt tình hình trật tự an toàn giao thông trong mọi tình huống của thành phố cũng như đại hội.
Cán bộ chiến sĩ trong quá trình thực hiện nhiệm vụ phải nêu cao tinh thần trách nhiệm, chấp hành nghiêm điều lệnh công an nhân dân, giữ đúng lễ tiết, tác phong, tạo dựng hình ảnh đẹp về lực lượng công an thủ đô với quan khách, vận động viên quốc tế.
Sau buổi lễ, Công an thành phố Hà Nội đã diễu hành hưởng ứng lễ giao quân thực hiện các phương án bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
Cũng trong ngày hôm nay, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã đến làm việc về công tác tổ chức cán bộ tại Công an tỉnh Lâm Đồng.
tại buổi làm việc đại tá trần bình tiến giám đốc công an tỉnh đã báo cáo với thứ trưởng lê văn tuyến
Đã báo cáo với Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cùng đoàn công tác một số tình hình trọng tâm về công tác cán bộ công an trong thời gian qua, đặc biệt là việc tiếp tục giữ vững ổn định tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, tạo điều kiện thuận lợi phát triển kinh tế ở địa phương.
đại tá trần bình tiến đã báo cáo với thứ trưởng lê văn tuyến cùng đoàn công tác của bộ công an đã đến làm việc về công tác tổ chức cán bộ tại công an tỉnh lâm đồng

Trong đó, các cán bộ làm công tác cơ yếu, một công tác thầm lặng nhưng có ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Nhiệm vụ của họ là đảm bảo thông tin liên lạc bí mật, thông suốt, nhanh chóng, phục vụ chỉ đạo của Trung ương Đảng, Đảng đoàn, lãnh đạo Bộ Công an.
Cơ yếu Công an Nhân dân chi viện chiến trường miền Nam từ năm 1967.
Đại tá Phạm Đức Hạnh không thể nào quên những năm tháng chiến tranh khốc liệt tại chiến trường miền Nam.
Mặc dù gặp muôn vàn khó khăn gian khổ, chiến trường chia cắt, địch đánh phá dữ dội.
Và sử dụng nhiều phương tiện trinh sát, thu tin mã thám hiện đại.
Các cán bộ cơ yếu công an nhân dân ở các địa bàn vẫn anh dũng chiến đấu.
Sẵn sàng hy sinh tính mạng của mình, quyết tâm bảo vệ an toàn tài liệu, không để lọt vào tay địch.
Khi gặp những tình huống hết sức cam go, đòi hỏi cái sự hy sinh dũng cảm.
Thì các cán bộ cơ yếu đã thể hiện được cái lòng trung thành đó.
Tôi lấy ví dụ trường hợp đồng chí Mai Chánh ở cơ yếu của khu 8.
Khi bị địch bao vây, đã ở dưới hầm bí mật rồi, đồng chí tìm mọi cách tiêu hủy tài liệu ở dưới hầm bí mật.
Không để địch có thể lấy được.
Sau đó cùng với các đồng chí khác tung lựu đạn bật nóc hầm chiến đấu và hy sinh. Công tác liên lạc mật mã được đảm bảo hoàn toàn bí mật. Mọi tin tức cho cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân năm 1968 giữ được bí mật, tạo bất ngờ lớn ngay cả đối với cơ quan tình báo Mỹ CIA và Bộ Chỉ huy quân đội Mỹ ở miền Nam Việt Nam. Đặc biệt, Phòng cơ yếu Bộ Công an đã chuyển cấp cho An ninh Trung ương Cục.
chiến đấu và hy sinh
Chuyển báo một cách bí mật, an toàn, kịp thời phục vụ cách mạng miền Nam. Tôi đã trực tiếp.
Dịch những bức điện này khoảng 200 bức điện mật, khoảng chừng độ 10 15 trang đánh máy bây giờ, về hướng dẫn quản lý các đô thị miền Nam mới giải phóng trước khi chiến dịch nổ ra. Thế khi chiến dịch nổ ra rồi, cùng các cánh quân giải phóng Sài Gòn, giải phóng tất cả các đô thị miền Nam, thì cái việc thực hiện những hướng dẫn của bộ là hết sức quan trọng, đã giúp cho các lực lượng an ninh miền Nam.
Quản lý các đô thị.
Có rất nhiều những thông tin.
Được chuyển kịp thời từ miền Nam về.
Do cái công tác cơ yếu mà chúng ta nắm được.
Đã phục vụ cái sự chỉ đạo của Trung ương Đảng.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thế rồi là của Quân ủy Trung ương.
Đối với các cái chiến dịch quân sự lớn ở miền Nam.
Nhất là các cái trận càn quét lớn của địch.
Vào các khu căn cứ, vào các cái vùng giải phóng.
đầu năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Cục diện chiến trường thay đổi nhanh chóng.
Để bảo đảm yêu cầu công tác lãnh đạo trong tình hình mới.
Lực lượng cơ yếu công an nhân dân.
Đã làm việc không quản ngày đêm.
Mã, dịch truyền đạt đến các địa phương, đơn vị.
Quyết tâm thực hiện chiến lược của Bộ Chính trị.
Và Trung ương Cục miền Nam.
Sẵn sàng hy sinh thân mình.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các tài liệu mật mã.
Kết thúc chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Miền Nam được hoàn toàn giải phóng.
Lực lượng cơ yếu công an nhân dân.
Đã hoàn thành sứ mệnh của mình.
Góp phần xứng đáng vào sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước.
Thưa quý vị, mở đầu bản tin là thông tin.
Mới nhất liên quan đến vụ sai phạm.
Trong việc thực hiện đấu thầu mua sắm.
Trang thiết bị y tế tại dự án đầu tư.
Xây dựng Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Công ty cổ phần tiến bộ quốc tế AIC.
Và các đơn vị có liên quan.
Phóng viên Nam Hà thông tin chi tiết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra.
Quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm.
Quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Công ty AIC và các đơn vị liên quan.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và lệnh khám xét đối với 9 bị can.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can gồm Phan Huy Anh Vũ.
Nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
hiện là giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty AIC.
Và 7 bị can liên quan thuộc các công ty AIC.
Công ty cổ phần thẩm định giá và tư vấn đầu tư xây dựng thế hệ mới.
Và công ty liên doanh trách nhiệm hữu hạn.
Tư vấn y tế Mediconsol Việt Nam.
Kết quả điều tra ban đầu xác định.
Bị can Phan Huy Anh Vũ và Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Đã có sự móc ngoặc với đơn vị thẩm định giá.
Thực hiện nhiều hành vi sai phạm.
Trong quá trình xây dựng Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định hành vi.
Của các bị can đã gây thiệt hại.
Tài sản của nhà nước 152 tỷ đồng.
Bị can Phan Huy Anh Vũ.
Khi đó là giám đốc Bệnh viện Đồng Nai.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đang tiếp tục điều tra kết luận hành vi phạm tội.
Của các bị can đã khởi tố.
Đồng thời mở rộng điều tra vụ án và áp dụng.
Các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để.
Tài sản cho nhà nước.
Và ngay lúc này.
Tại trụ sở chính của tập đoàn.
Aic Group ở tầng 19.
Lotte Center, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Lực lượng chức năng đang tiến hành công tác khám xét.
phóng viên truyền hình công an nhân dân
Đã có những ghi nhận bước đầu.
Đúng 18 h ngày 29 tháng 4.
Đại diện cơ quan Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế và buôn lậu.
Bộ Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân.
Đã tiến hành công bố.
Các quyết định phê duyệt lệnh khám xét.
Đồng thời tổ chức việc khám xét.
Tại trụ sở chính của AIC Group.
Cơ quan chức năng đã tiến hành thu giữ.
Nhiều tài liệu quan trọng.
Cùng nhiều trang thiết bị, máy tính.
Phục vụ quá trình điều tra làm rõ.
Những vi phạm của tập đoàn AIC Group.
Hiện công tác khám xét vẫn đang được tiến hành. Và thông tin chi tiết.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Đáng chú ý khác.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau.
Đã bắt tạm giam Hồ Hoàn Kiếm.
Giám đốc và Trương Công Long.
Nguyên phó giám đốc.
Ban quản lý dự án khu đô thị Đông Bắc.
Về hành vi vi phạm quy định về bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Theo điều tra ban đầu.
Trong quá trình quản lý.
Điều hành dự án đầu tư xây dựng hạ tầng kỹ thuật.
Khu hành chính và công trình công cộng.
Cửa ngõ Đông Bắc.
Hai bị can thực hiện không đúng các quy định về nguyên tắc.
Trình tự thủ tục bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Gây thiệt hại tổng số tiền.
Trên 20 tỷ đồng.
Ngày mười tháng 1 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Ra quyết định khởi tố bị can đối với Hồ Hoàn Kiếm.
Và Trương Công Long.
Về tội vi phạm quy định về bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất.
Ngày 28 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Ra quyết định phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc.
Đối với Hồ Hoàn Kiếm và Trương Công Long.
Nhận thấy em.
Vừa ra mắt gây bức xúc.
Bởi tinh thần tiêu cực ảnh hưởng xấu.
Đến giới trẻ, Cục Phát thanh Truyền hình.
Và Thông tin điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã gửi yêu cầu cho phía Google.
Ngăn chặn MV này ngay lập tức.
Các nền tảng mạng khác không được đăng tải.
Cục Nghệ thuật biểu diễn đánh giá.
Nội dung trên có dấu hiệu vi phạm.
Quy định cấm sử dụng trang phục, từ ngữ.
Âm thanh, hình ảnh, động tác.
Phương tiện biểu đạt, hình thức biểu diễn.
Hành vi trái với thuần phong mỹ tục.
Của dân tộc, tác động tiêu cực đến.
Đạo đức, sức khỏe cộng đồng.
Và tâm lý xã hội. Vì vậy.
Cục Nghệ thuật biểu diễn đề nghị Thanh tra Bộ.
Văn hóa Thể thao và Du lịch xử lý hành vi.
Của các tổ chức cá nhân lưu hành.
Bản ghi âm, ghi hình theo quy định.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Bộ Thông tin và Truyền thông có biện pháp.
Xử lý, ngăn chặn đối với các tổ chức cá nhân.
Đăng phát, lưu hành, phổ biến.
Bản ghi âm, ghi hình trên môi trường mạng.
Theo quy định của pháp luật.
Hôm nay, trước đợt nghỉ lễ 30 tháng.

Các sân bay, bến xe, đường sắt.
Lượng khách đi đến các điểm du lịch.
Và đi thăm người thân.
Dồn về rất đông.
Tại Hà Nội, ngay.
Từ đầu giờ chiều, nhiều tuyến đường.
Đã ghi nhận tình trạng ùn tắc cục bộ.
Như là nút giao Ngọc Hồi, vành đai 3.
Cả bên dưới và trên cao.
Cá biệt cửa ngõ phía Nam thành phố Hà Nội.
Ở chiều vào thành phố ùn tắc.
Vô cùng nghiêm trọng, kéo dài khoảng.
Nhiều km. Chiều nay.
29 tháng 4, sau giờ làm việc cuối cùng trong kỳ nghỉ lễ 30.
Người dân tại thành phố Hồ Chí Minh đã.
Rời thành phố về quê nhà ở các tỉnh.
Miền Tây, miền Đông bằng xe máy.
Khiến cho các tuyến đường bị ùn ứ kéo dài.
Tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Sân bay Tân Sơn Nhất từ sáng nay.
Lượng khách tập trung đi khá đông.
Các chuyến bay chủ yếu đi đến các điểm du lịch.
Đà Nẵng, Phú Quốc.